Lại lập kỷ lục, Hà Nội lên gần 7.500 ca Covid-19 mới ngày 23 tháng 2. Sở Y tế Hà Nội tối 23 tháng 2 cho biết, trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 7.429 ca mắc mới, cao hơn hôm qua 500 ca, hiện có hơn 5.200 ca Covid-19 phải nhập viện điều trị.
Trong các ca bệnh mới phát hiện ngày 23 tháng 2, có 2.492 ca cộng đồng, hơn 7.400 bệnh nhân phân bố tại 521 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh 468, Hoàng Mai 423, Sóc Sơn ba trăm.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội ghi nhận 221.274 ca COVID-19.
Cũng theo Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 22 tháng 2.
Toàn thành phố có 273.747 f đang điều trị theo dõi, cao hơn 71 f so với 2 ngày trước đó.
Trong đó hơn 267.200 ca điều trị tại nhà, cao hơn 70.000 ca so với 2 ngày trước đó.
Và 1.240 ca điều trị tại cơ sở thu dung của thành phố và các quận huyện.
Như vậy, số ca Covid-19 nhẹ không triệu chứng ở Hà Nội chiếm 98% tổng số ca đang điều trị theo dõi.
Trong 2% còn lại, tương đương 5.
Ca, cao hơn 400 ca so với ngày trước đó. Có 355 bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, 4.902 f đang điều trị tại các bệnh viện của thủ đô, gồm tầng 2 và tầng 3.
Ngày 22 tháng 2, thành phố ghi nhận 11 ca F tử vong, nâng tổng số ca tử vong tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Tại Hà Nội là 956 ca.
Việc số ca mắc mới tăng vọt tại Hà Nội thời gian gần đây không chỉ gây khó khăn cho lực lượng y tế.
Mà các trường học cũng đang phải đối diện với những áp lực chưa từng có.
Những ngày qua, bà Bùi Thị Sinh, hiệu trưởng trường tiểu học Kim Nổ, huyện Đông Anh.
Quay cuồng xử lý công việc dù đang là F điều trị tại nhà.
Số lượng nhân viên mắc COVID-19 hoặc F1 và cách ly tăng chóng mặt trong khoảng một tuần nay.
Khiến cho ban giám hiệu và giáo viên tiểu học Kim Nỗ đối diện áp lực chưa từng có.
Đến ngày 23 tháng 2, trường Kim Nộ có 21 giáo viên và nhân viên F trong tổng số 70 người.
Trong 1.934 học sinh, gần 200 em F0 trên 400 F1, rải rác khắp các khối lớp.
Trường thực hiện phương án lớp nào có giáo viên là F và tỷ lệ học sinh F F1 trên 60.
Sẽ chuyển sang học trực tuyến hoàn toàn.
Hôm qua, chỉ 7 trên 39 lớp đủ điều kiện học trực tiếp.
Trong tình trạng phần lớn các lớp đều có F0, F1, trường còn gặp khó khăn vì thiếu thiết bị.
Để dạy song song cả hai phương thức.
Bà Sinh cho biết.
Trong giờ học, cô giáo sẽ sử dụng một máy tính cá nhân để trình chiếu slide bài giảng.
Thiết bị còn lại dùng để livestream cho những em ở nhà.
Hằng ngày, bà Sinh nhận nhiều cuộc gọi kiến nghị của phụ huynh và các lớp về việc cho các em trở lại.
Học trực tuyến hoàn toàn để tránh dịch.
Nhiều người khai báo con mình là F1 để không phải đến trường, dù thực tế con không thuộc diện F.
Hiệu trưởng trường Kim Nỗ bày tỏ sự thông cảm trước lo lắng của bố mẹ.
Nhất là khi số ca nhiễm tại Hà Nội có lúc đã gần

Việc đi học trực tiếp được thực hiện theo chỉ đạo của thành phố.
Trường chỉ có thể ghi nhận ý kiến và báo cáo phòng giáo dục và đào tạo.
Đang là F0 điều trị tại nhà, nhưng bà Sinh không dám ngơi việc.
Hàng ngày, ngoài dạy và học, trường phải thống kê số lượng học sinh, giáo viên F0 F1 liên tục điều.
Chỉnh hình thức cho những lớp có tỷ lệ lây nhiễm cao.
Một số đầu việc được hai hiệu phó hỗ trợ, nhưng đa số bà Sinh vẫn phải trực tiếp chỉ đạo và báo cáo cấp trên.
Hiệu trưởng một trường trung học cơ sở.
Ở sát khu vực nội thành cũng chia sẻ mệt mỏi kinh khủng khi số ca nhiễm trong trường liên tục tăng.
Lượng học sinh diện F0 F1 tăng từng ngày, 1/3 số giáo viên đã nhiễm virus.
Văn phòng trường tê liệt do không còn ai đủ điều kiện đi làm, khiến cho hiệu trưởng vừa phải quản lý.
Vừa giảng dạy và còn phải kiêm thêm cả công việc văn thư.
Ông Hoàng Hữu Niệm, hiệu trưởng trường Kinh Đô huyện Đông Anh cho biết.
Ngay cả khi biết phụ huynh báo con là F1 sai, thực tế, trường vẫn chấp nhận tôn trọng ý kiến của họ.
Vì thấu hiểu sự lo lắng của các bậc cha mẹ.
Mặt khác, trường cũng không thể làm cách nào khác bởi rất khó xác minh từng trường hợp.
Trả lời câu hỏi có nên trở về học trực tuyến hoàn toàn như những tháng đầu năm học hay không?
Hiệu trưởng một số trường trung học cơ sở ở ngoại thành Hà Nội cho rằng.
Nên linh hoạt tùy vào điều kiện tình hình cụ thể của từng trường.
Có thể không quay lại học trực tuyến 100% nhưng thành phố cần có quy định cụ thể.
Số ca mắc tăng nhanh đồng nghĩa với việc nhu cầu xét nghiệm.
Cụ thể là xét nghiệm PCR.
Tăng lên đột biến. Mưa rét kéo dài, số người có nhu cầu lấy mẫu tận nhà xét nghiệm PCR tăng nhanh.
Khiến dịch vụ này quá tải.
Vậy liệu xét nghiệm PCR có thật sự cần thiết hay không?
Và những đối tượng nào không cần sử dụng dịch vụ xét nghiệm này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn chuyên môn khoa nhiễm khuẩn thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng, kỹ thuật lấy mẫu test nhanh thực hiện đúng cách sẽ cho kết quả chính xác.
Người dân không cần phải lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Một số người cho rằng xét nghiệm PCR để biết tải lượng virus, chỉ số CT cơ thể cao hay thấp.
Thực tế, tải lượng virus chỉ có ý nghĩa xem nguy cơ lây nhiễm cho người khác thế nào.
Không có ý nghĩa trong tiên lượng bệnh.
Test nhanh giúp giảm thời gian chờ kết quả của F và bớt công việc cho nhân viên y tế, lại dễ sử dụng.
Thời gian có kết quả nhanh, không phụ thuộc vào kỹ năng xét nghiệm, thao tác đơn giản.
Trong khi đó, xét nghiệm RT-PCR tiến hành trên máy đòi hỏi người sử dụng phải được đào tạo chuyên.
Môn, kỹ năng chuẩn xác và thường mất từ 4 đến 6 giờ mới có kết quả, theo ông Khanh.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Hà Nội nói rằng.
Xét nghiệm PCR là không cần thiết khi F cộng đồng quá nhiều.
Kết quả test nhanh đã đủ để kết luận nhiễm.
Ai test nhanh dương tính thì liên hệ y tế phường để ghi nhận.
Ngoài ra, đa số F nhẹ, không triệu chứng đã được tiêm vaccine đầy đủ.
Thì không nên quá bận tâm đến chỉ số CT.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội.
Gần 97% F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ điều trị tại nhà.
Gần 100% dân số đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bác sĩ cho biết, bệnh viện chủ yếu xét nghiệm PCR cho F đang điều trị và trước khi ra viện.
Tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế cho phép Hà Nội xác định F khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số ca nhiễm có xu hướng tăng.
Kit test sử dụng phải được Bộ Y tế cấp phép xét nghiệm do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc giám sát thực hiện theo hình thức trực tiếp hoặc từ xa.
Vào hôm 19 tháng 2, Bộ Y tế vừa điều chỉnh giá dịch vụ xét nghiệm với giá test nhanh không quá 78.000 đồng một mẫu.
Xét nghiệm PCR mẫu đơn không quá 501.800 đồng.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp nên một số nơi đã tăng giá test nhanh.
Máy đo SPO2 với giá cao vút, đại diện Bộ Y tế cho biết.
Bộ Y tế nắm được tình hình và đã có phản hồi về vấn đề này.
Ông Vũ Minh Lợi, Vụ trưởng Vụ Trang thiết bị và Công trình Y tế, Bộ Y tế cho biết.
Bộ Y tế đã nắm được sự việc một số nơi tăng giá vật tư y tế.
Vụ đang báo cáo lãnh đạo bộ, đồng thời làm việc với các bộ ngành để đảm bảo khả năng cung ứng vật tư y tế.
Vụ trang thiết bị và công trình y tế sẽ thông tin cụ thể sau.
Trước đó, trao đổi với báo chí, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết.
Bộ Y tế đã có các văn bản chỉ đạo các đơn vị, địa phương mua sắm sinh phẩm xét nghiệm theo đúng quy định hiện hành.
Và xử lý vi phạm nghiêm các hành vi lợi dụng đấu thầu mua sắm để tham nhũng hưởng lợi.
Đối với quản lý giá các loại sinh phẩm xét nghiệm, Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị công khai giá trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Để tránh việc khang hiếm hàng dẫn tới tăng giá, Bộ Y tế đã chủ động triển khai các giải pháp nhằm tăng nguồn cung test xét nghiệm.
Theo đó, Bộ Y tế chủ động liên hệ hoặc thông qua kênh ngoại giao để họp, trao đổi, đàm phán trực tuyến với các nhà sản xuất test kit.
Có uy tín trên thế giới để có thể mua lại test xét nghiệm với số lượng lớn và giá thấp nhất có thể.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các đơn vị sản xuất, phân phối, nhập khẩu và kinh doanh test xét nghiệm thực hiện công khai giá.
Cập nhật giá để các đơn vị và người dân dễ dàng tra cứu.
Bộ Y tế đã thực hiện tăng cường công tác hậu kiểm, kiểm tra thanh tra để.
Phát hiện các trường hợp vi phạm trục lợi ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong thông tư hướng dẫn giá xét nghiệm COVID-19 ban hành ngày 18 tháng 2.
Bộ Y tế quy định với test nhanh, mức thanh toán không quá 78.000 đồng một xét nghiệm.
Bộ Y tế khuyến cáo, hiện nay có nhiều loại kit test nhanh COVID-19 được rao bán trên thị trường.
Người dân nên thận trọng khi chọn mua, chỉ nên mua loại kit test nhanh nằm trong danh mục Bộ Y tế đã cấp phép lưu hành.
Bởi sinh phẩm được cấp phép đã qua kiểm chứng mới đảm bảo tiêu chuẩn, độ đặc hiệu, độ nhạy.
Khi mua ở hiệu thuốc, người dân cần hỏi hiệu thuốc loại kit test này được cấp phép lưu hành tại quyết định nào của Bộ Y tế.
Nếu mua online, chỉ mua sản phẩm kit test covid ở các đơn vị là các cửa hàng thuốc có uy tín, đã được cấp phép kinh doanh.
Và các mặt hàng nằm trong danh mục Bộ Y tế đã cấp phép lưu hành.
Tuyệt đối không nên mua ở những trang mạng xã hội không có thông tin người bán và không có địa chỉ rõ ràng.
Hoặc khi hỏi thông tin thì cố tình giấu địa chỉ bán hàng.
Chỉ nhận đặt hàng qua tin nhắn, inbox, chỉ bán hàng online chứ không có thông tin cửa hàng cụ thể.